Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố đối tượng làm giả nhiều sổ đỏ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều xe ô tô chở thanh long đã quay đầu tìm nguồn tiêu thụ nội địa, người dân Hà Nội hỗ trợ mua thanh long giá rẻ.
Kg nầm lợn đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2021, tại khu vực đường Lê Quảng Ba.
Phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tổ công tác phát hiện một lô hàng đang tập kết.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện có 10 bao tải chứa nầm lợn đông lạnh.
Tổng trọng lượng 500 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Từ ngày 4 tháng 1 năm 2022 đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tạm dừng đưa hàng hóa.
Đặc biệt là hàng đang ùn ứ lớn tại cửa khẩu như là hoa quả tươi, tinh bột sắn.
Ván móc lên các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Đây là nội dung trong văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa đưa ra vào sáng nay.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa phát đi thông báo đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phối hợp chỉ đạo khuyến cáo tạm dừng đưa hàng hóa lên cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu.
Tính đến sáng nay ngày 5 tháng 1 năm 2022, tổng lượng xe tồn tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn là khoảng 2.400 xe.
Thưa quý vị và các bạn, chính vì khuyến cáo tạm dừng đưa hàng hóa xuất khẩu lên các cửa khẩu.
Nên là sau nhiều ngày chưa được thông quan, các xe ô tô chở thanh long đã quay đầu tìm nguồn thu tiêu thụ tại nội địa.
Và ngay tại thủ đô Hà Nội trong những ngày này.
Có rất nhiều xe bán với giá rẻ và được người dân ủng hộ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Những tấm băng rôn kiểu như thế này xuất hiện nhiều trên tuyến phố Hà Nội những ngày này. Có đi ghé qua đây thì mua ủng hộ cho người dân miền trong. Rẻ so với ngày thường là mấy chục nghìn đấy. Cái này thì tôi thấy là ở cái mức nó rẻ nhất.
Bán lẻ là 7.000 một cân, nếu bán cả hộp thì là thành giá 5.000. Tại nhiều điểm từ nội thành đến ngoại thành Hà Nội, ai cũng thấy cảnh giải cứu như thế này.
Một kg thanh long bán lẻ bình thường có giá giao động từ 20 đến 25 ngàn đồng.
Thì nay chỉ có giá 5 thậm chí 3 một kg loại hai.
Hàng Thanh Long là hàng đẹp của Trung Quốc, rất là hàng chuẩn luôn, hàng là rất là ngon luôn.
Bây giờ là nói chung ra là do sự cố này là.
chúng ta cũng bán cái giá chúng ta cũng bán cái giá chúng ta cũng bán cái giá chúng ta cũng bán cái giá
Bà con ủng hộ kiếm dầu, thực tế là nếu mà không qua cửa khẩu không đóng á.
Thì cơ khẩu thành ra mình ăn không bao giờ nổi, thành ra mình ăn không nổi tiền đâu.
Nên là bây giờ cũng cố gắng ráng bán rồi kiếm cái tiền tổn về giúp đỡ cho bà con.
Là cũng kiểu người chia sẻ ra một chút để kiếm tiền tổn mình về, tiền dầu mình về thôi.
Không chỉ thanh long, trong những ngày qua, người dân đang phải hỗ trợ giải cứu mít, dưa hấu.
Từ việc giải cứu diễn ra hàng năm như thế này, bài toán về quy hoạch.
Vùng nguyên liệu, việc tính toán đầu ra ổn định luôn là vấn đề cấp thiết.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức về kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Sau gần 2 tháng đề xuất được đón khách du lịch quốc tế trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định là hai địa phương tiếp theo được chính phủ đồng ý.
Giao chủ động triển khai thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Xuất khẩu thủy sản năm 2021 về đích với kết quả ước tính.
Gần 9 tỷ đô la Mỹ có thể được coi là kỳ tích trong bối cảnh hết sức khó khăn.
Do ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Trong đó, xuất khẩu tôm đóng góp hơn 3,8 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 45% tổng kim ngạch thủy sản xuất khẩu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết từ ngày 4 tháng 1 sẽ mở bán các tàu khu đoạn.
Từ ga Sài Gòn đi các tỉnh và ngược lại dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Cùng chung xu hướng với giá vàng thế giới.
Sáng ngày 5 tháng 1, giá vàng trong nước tăng 50.000 đồng một lượng so với chốt phiên hôm qua.
Thưa quý vị và các bạn, sâm Ngọc Linh được xem là thần dược quý hiếm và tốt cho sức khỏe.
Vốn sinh trưởng tự nhiên ở khu vực núi Ngọc Linh thuộc địa bàn tỉnh Con Tum và Quảng Nam.
Do là thảo dược quý nên được rất nhiều người tiêu dùng tìm mua.
Và trong những năm gần đây, mặt hàng này luôn trong vòng vây của các loại sâm khác trà trộn, đánh lừa người tiêu dùng.
Được biết đến là một loại sâm quý, không chỉ có giá trị cao về mặt dinh dưỡng mà còn có giá trị về mặt kinh tế.
Do vậy, sâm Ngọc Linh cũng được nhiều địa phương nhân giống, trồng thâm canh.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia nghiên cứu về sâm Ngọc Linh.
Thì hiện nay sâm Ngọc Linh thật chỉ được trồng tại huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum và Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Qua quá trình là bởi vì cũng nghiên cứu kỹ thì tôi nhận thấy là tôi khẳng định luôn là 99,5.
Sâm Ngọc Linh đang bán trên thị trường là sâm Ngọc Linh giả.
Với cái số lượng như thế, cái tỷ lệ như thế thì gần như là vô cùng ít và vô cùng hiếm sâm Ngọc Linh thật trên thị trường.
Sâm Ngọc Linh rất khó trồng và thời gian để sâm đạt chất lượng có hoạt tính lại rất lâu.
Cụ thể là phải mất trên 6 năm và thường được bán với giá từ vài chục triệu cho tới hàng tỷ đồng một kg.
Tùy thuộc vào độ tuổi của sâm.
Chính vì lợi nhuận cao.
Nên các đối tượng cũng thường trộn lẫn các loại sâm khác của Việt Nam để đánh lừa người tiêu dùng, trục lợi.
Vì về mặt hình thức thì nó giống như củ sâm Ngọc Linh mình.
Vì vậy là các đối tượng, những người buôn bán lạm dụng đó, lợi dụng đó.
Để mà có những hình thức trục lợi về kinh tế, có khả năng là bị lừa đảo.
Sắp tới thì huyện Nam Trà My sẽ trang bị cái hệ thống kiểm định thật giả sâm Ngọc Linh.
Rồi tiếp đến là.
Vấn đề gắn tem cho sản phẩm sâm củ Ngọc Linh.
Đó là một số cái giải pháp căn cơ để mà bảo vệ được cái thương hiệu sâm Ngọc Linh.
Việc giả thương hiệu sâm Ngọc Linh không chỉ ảnh hưởng lớn tới sức khỏe, tiền bạc của người tiêu dùng.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng, uy tín của sản phẩm sâm Ngọc Linh.
Vì vậy, người tiêu dùng cần sáng suốt lựa chọn những sản phẩm đã được cơ quan nhà nước cấp phép sản xuất và tiêu thụ trên thị trường.
Vâng, qua phóng sự vừa rồi thì quý vị và các bạn đã phần nào thấy được những giá trị mà sâm Ngọc Linh đã mang lại.
Và để tránh tiền mất tật mang cũng như rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo thì trong phần tiếp theo của phóng sự.
Chúng tôi xin mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin để có thể nhận diện được đâu là sâm thật và đâu là sâm giả.
Theo các chuyên gia cho biết, sâm Ngọc Linh tự nhiên có nhiều mắt, các mắt sâu lõm vào thân và xếp sau le nhau.
Dùng dao cắt thân thành từng lát mỏng và quan sát bên trong.
Thì thấy phần củ có màu vàng nhạt, còn phần thân hơi tím.
Khi đưa lên miệng nếm có vị đắng, dư vị về sau thì ngọt.
Ngoài ra vỏ sâm Ngọc Linh rất mỏng và nhẵn, nếu rửa sạch thì sẽ thấy có màu nâu vàng hoặc xanh xám.
Phân biệt bằng mắt thường rất là khó, còn phân biệt bằng vị đấy thì các cái dòng sâm mà ngoài Ngọc Linh đấy thì nó.
Tức là phần ở Lai Châu và Kim Bình Trung Quốc ấy, thì khi mà mình ăn thì nó có hơi có bị sốc sốc một tí.
Tức là sau đó nó đắng rồi nó ngọt, còn sâm Ngọc Linh thì nó không có cái vị sốc đấy.
Nhưng mà nếu mà chúng ta căn cứ vào vị thì chúng ta sẽ lại bị lừa, bởi vì sâm ở Lào.
Sâm ở dãy núi bên Lào và cả Nam Lào, Bắc Lào thì nó lại cũng không có vị sốc.
Vị nó lại rất giống sâm Ngọc Linh và hình thức nó cũng rất là giống.
Cho nên là căn cứ vào mắt thường bằng kinh nghiệm thì gần như là chúng ta không phân biệt được.
Để phân biệt được sâm Ngọc Linh là thật hay giả, phương pháp thông thường là test saponin có trong củ mẫu.
Thế nhưng phương pháp này cũng không giải quyết triệt để được câu chuyện thật giả.
Vì saponin cũng có trong nhiều loại sâm khác nhau.
Nếu mà chúng ta tin giấy xét nghiệm đấy thì ngay cả củ sâm công nghiệp như củ cải ở bên Trung Quốc thì cũng là sâm Ngọc Linh hết.
Và nếu mà về định lượng đấy thì nó lại hơi buồn cười một chút.
Nếu mà định lượng tức là định lượng trong cái hàm lượng saponin ở trong cái củ sâm để xem nó có đạt hay không đấy.
Thì nó lại diễn ra một câu chuyện, bởi vì tôi nghiên cứu rất nhiều.
Khi mà tôi định lượng sâm Trung Quốc thì hàm lượng nó thấp và nó không đều.
Có chất rất cao, chất rất thấp.
Nhưng mà cái sâm Lai Châu đấy thì cái hàm lượng saponin nó lại còn cao gấp đôi gấp 3 lần ở trong Ngọc Linh.
Để bảo vệ giá trị, thương hiệu sâm Ngọc Linh và quyền lợi người tiêu dùng.
Trong thời gian tới, đề nghị Viện Dược liệu đầu tư phương tiện máy móc hướng tới xét nghiệm DNA.
Để xác định cây sâm Ngọc Linh thật giả và người tiêu dùng chỉ nên mua sâm Ngọc Linh.
Tại những nơi uy tín, đảm bảo chất lượng để tránh tiếp tay cho xâm tặc, lợi dụng, lừa đảo.
Tết Nhâm Dần.
2022 đang cận kề, dự báo sức mua năm nay sẽ không được sôi động như trước.
Tuy nhiên thì việc bảo đảm nguồn hàng và bình ổn giá cả thị trường là vấn đề trọng tâm.
Được các bộ ngành và các địa phương doanh nghiệp chủ động triển khai.
Gạo, dầu ăn, nước mắm các loại gia vị.
Các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết năm nay đã được trưng bày ngay ngắn tại siêu thị này.
Cũng như nhiều siêu thị khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hàng thiết yếu như lương thực, gạo, đường, muối.
Cái thực phẩm lương thực thì đơn vị có dự trữ tăng trưởng so với Tết năm 2021 là khoảng từ 10.
Riêng một số nhóm hàng mà bánh kẹo, trà, mứt thì nhằm cho cái phục vụ Tết một cách tốt nhất.
Thì đơn vị đã dự trữ những nhóm mặt hàng này tồn kho tăng 30% so với Tết năm ngoái.
Năm nay người dân có xu hướng tiết kiệm chi tiêu hơn.
Tết là thời điểm sức mua tăng cao, nhưng nhìn chung mặt hàng tiêu thụ các loại hàng hóa.
Kể cả lương thực, thực phẩm đều giảm hơn 25% so với các năm chưa có dịch bệnh.
Ra thì cũng nên mua những cái đồ mà thiết yếu cho gia đình thôi.
Ví dụ như là lương thực, thực phẩm, đồ ăn.
Còn những cái mà nó thực sự không cần thiết thì cũng hạn chế, bởi vì thu nhập trong mùa dịch bệnh này nó cũng hạn chế khó khăn.

Theo các chuyên gia, sức mua trong tháng cuối năm nay sẽ không tăng cao so với cùng kỳ năm trước bởi nhiều yếu tố tác động đến thị trường.
Về cái mặt tiêu dùng trong cái dịp Tết Nguyên đán này thì chúng tôi cũng hy vọng rằng nó sẽ có cái mức tăng trưởng tốt hơn.
Tất nhiên nó không thể phục hồi như những cái năm 19, 18, 19, phải không ạ?
Nhưng chúng ta cũng hy vọng rằng nó sẽ tạo ra cái sức hút tăng trưởng dương để từ đó tạo cái đà cho cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để góp phần ổn định thị trường các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu trong dịp cuối năm.
Cần theo dõi, bám sát tình hình giá cả hàng hóa tại các địa phương nhằm kịp thời ứng phó trong trường hợp có biến động.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại